Theo lời kể của chủ tiệm, vài giờ trước đó, một người đàn ông trùng khớp với đặc điểm mô tả của tội phạm.
Đã đến đây cầm cố chiếc xe với giá 5.500.000 đồng rồi rời đi. Đến đây thì qua làm việc chủ tiệm đồ thì cũng không có thông tin gì về đối tượng. Nhưng may mắn là qua công tác rà soát thì lại có một người phụ nữ là chủ cái.